Thưa quý vị, sau hai lần trình và được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu chỉnh sửa, mới đây đề án thu phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực trên địa bàn thành phố có nguy cơ ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường để hạn chế số lượng xe cơ giới đi vào đã được bổ sung hoàn thiện.
Vâng, theo đề án từ nay đến năm 2025, Hà Nội sẽ lập gần 100 trạm thu phí tại các tuyến đường hướng tâm, cửa ngõ để thu phí ô tô vào nội đô.
Con số này thì cao hơn so với phương án trước đây là 87 trạm.
Ngoài ra thì đề án cũng đề xuất rõ các nhóm xe được miễn phí, các nhóm xe được giảm phí và dự kiến mức thu phí vào nội đô được xác định tối thiểu là 50.000 đồng và tối đa là 100.000 đồng mỗi lượt.
Đề án này ngay lập tức thu hút sự quan tâm chú ý và bàn luận sôi nổi của đông đảo dư luận.
Xin mời quý vị cùng theo dõi những ý kiến của cộng đồng mạng được chúng tôi ghi nhận.
Việc thu phí liệu có giảm được xe vào nội đô hay không?
Có giúp bớt tắc đường hay không?
Phương án thất bại thì ai sẽ chịu trách nhiệm?
Phương tiện công cộng thay thế như thế nào?
Là những băn khoăn mà cư dân mạng đặt ra.
Thu phí nhưng người ta vẫn đi vào thì liệu có tránh tắc đường được hay không?
Những người từ Hà Nội về quê rồi quay lại cũng phải nộp tiền à?
Xây dựng trạm thu phí trong thời điểm hiện tại không thể giải quyết gốc vấn đề.
Cần tập trung xây dựng hệ thống giao thông công cộng tiện lợi, hiện đại, rồi hãy tính đến.
Lập trạm thu phí để định hướng người dân tham gia giao thông công cộng thay vì sử dụng phương tiện cá nhân.
Cần nghiên cứu, đánh giá thật kỹ về tác động, mức độ khả thi của đề án.
Báo Giao thông dẫn nhiều góp ý của các chuyên gia giao thông.
Chẳng hạn như tính toán lại thời gian thu phí.
Chỉ nên thu phí ở giờ cao điểm để các chủ phương tiện chủ động điều tiết.
Hay là xác định rõ các khu vực hạn chế giao thông phù hợp.
Bởi tại Hà Nội, không phải khu vực nào cũng thường xuyên tắc đường.
Tiến sĩ Khương Kim Tạo, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia bày tỏ lo ngại.
Việc thu phí xe vào nội đô để giảm ùn tắc giao thông sẽ gặp nhiều khó khăn.
Đây là việc các nước triển khai từ lâu rồi.
Hà Nội cũng đặt ra từ nhiều năm nay nhưng khó thực hiện.
Nhất là do mạng lưới giao thông của mình hiện nay.
Nó là sự kết hợp của nhiều mạng lưới giao thông.
Vừa là mạng lưới ô bàn cờ, vừa là mạng lưới vành đai và trục xuyên tâm.
Khi giao thông công cộng chưa thuận tiện.
Người dân vẫn sẽ phải sử dụng phương tiện cá nhân.
Và cũng không phải ai cũng sẵn sàng hay có điều kiện để nộp phí.
Theo nghiên cứu của tiến sĩ Nguyễn Xuân Thủy, chuyên gia giao thông.
Hiện chỉ có 10% người dân ở Hà Nội sử dụng phương tiện công cộng.
Còn 90% sử dụng phương tiện cá nhân, bao gồm ô tô, xe gắn máy.
Trong khi đó, mạng lưới đường sắt đô thị còn chưa hình thành.
Xe buýt di chuyển chậm, không đúng giờ.
Do đó, nếu đề xuất thu phí.
Ô tô đi vào khu vực bên trong đường vành đai 3 được thông qua và áp dụng.
Nhiều cư dân mạng không hình dung nổi.
Khi đó, người dân sẽ đi lại bằng phương tiện gì?
Theo quan điểm cá nhân tôi thì 100% người dân sẽ không đồng tình nếu lấy ý kiến người dân.
Vì chẳng có ông chuyên gia nào dám nói thu phí mà giảm được ùn tắc giao thông cả.
Vì mỗi người dừng xe 5 phút để trả phí thì giao thông đã tất cả 1 km rồi.
Thay vào việc xây trạm thu phí.
Thì mở đường tránh Hà Nội ra để người dân từ tỉnh này.
Sang tỉnh khác không phải qua Hà Nội.
Muốn làm được điều này thì hãy làm giao thông công cộng cho tốt đi đã.
Khi giao thông công cộng tốt rồi thì chẳng cần phải cấm.
Thì người dân họ cũng không đi xe vào.
Còn thu phí thì họ đã có xe thì tiếc gì tiền phí vài chục ngàn để vào nội đô.
Ùn tắc đường đâu phải do phương tiện cá nhân quá nhiều.
Bốn người dân không sử dụng xe cá nhân.
Trước tiên phải phát triển hệ thống giao thông công cộng.
Đảm bảo việc đi lại của người dân trước.
Khi đó, không cấm.
Người dân sẽ lựa chọn.
Không đi phương tiện cá nhân.
Trên các diễn đàn mạng xã hội.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Thay vì xây dựng đề án thu phí phương tiện.
Cơ giới đường bộ và một số khu vực.
Trên địa bàn thành phố có nguy cơ ùn tắc.
Giao thông và ô nhiễm môi trường.
Hà Nội nên xây dựng đề án cơ chế đặc thù.
Đẩy nhanh xây dựng tàu điện và xe công cộng.
Phục vụ nhân dân.
Nếu tốt, tự khắc giảm ùn tắc.
Việc thu phí vào nội đô chỉ nên triển khai.
Khi giao thông công cộng đã hoàn thiện.
Kết quả khảo sát thực tế chính xác.
Tạo sự đồng thuận cao, tránh gây phản cảm.
Và bức xúc khi tiến hành triển khai.
Cùng với đó là các phương án.
Đồng bộ khác như công tác quy hoạch.
Giãn dân, cơ quan trường học.
Xung quanh đề án này, quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy cùng bình luận và chia sẻ với chúng tôi.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.